Để bảo đảm trật tự công cộng và an toàn giao thông dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý hàng trăm xe mô tô, xe gắn máy phân khối lớn.
Lưu thông trên đường, vi phạm thay đổi kết cấu xe, độ xe, chạy quá tốc độ và chạy dàn hàng ngang trên các tuyến quốc lộ và trong đô thị.
Trong 3 ngày qua, lợi dụng dịp lễ, lực lượng cảnh sát giao thông tập trung phân luồng, điều tiết giao thông.
Nhiều thanh niên lên Đà Lạt có hành vi gây mất an toàn giao thông.
Tại các điểm chốt, lực lượng chức năng đã lập biên bản và xử lý hơn 150 trường hợp vi phạm.
Tạm giữ hơn 40 phương tiện với các lỗi chạy quá tốc độ, độ chế, thay đổi kết cấu xe, không có bằng lái xe và không chấp hành hiệu lệnh.